Xin kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng của bản tin 113 online cập nhật.
Mở đầu là thông tin mới nhất về phiên xét xử phúc thẩm ông Nguyễn Đức Trung.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt của cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và các bị cáo khác trong vụ mua chế phẩm Redoxi 3C xử lý ô nhiễm nước hồ.
Chủ tọa phiên tòa cho biết tại phiên phúc thẩm, phía Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có ủy quyền cho Sở Xây dựng Hà Nội.
Tuy nhiên, đại diện của Sở Xây dựng có đơn xin xét xử vắng mặt.
Ngoài ra, bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa, vợ của bị cáo Nguyễn Đức Trung, là người liên quan được tòa triệu tập.
Nhưng có đơn xin vắng mặt.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Arctic vắng mặt không rõ lý do.
Cho ý kiến tại phiên tòa, luật sư đề xuất triệu tập ông Nguyễn Thế Hùng, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Triệu tập thêm điều tra viên của vụ án.
Trong phần làm thủ tục phiên tòa, bị cáo Nguyễn Đức Trung đề nghị triệu tập đại diện Sở Tài chính tp Hà Nội.
Luật sư bào chữa của bị cáo Nguyễn Đức Trung cho biết, vụ án này phát sinh từ việc giao dịch với công ty nước ngoài.
Nên luật sư đề nghị triệu tập đại diện của công ty Watchwater, Cộng hòa Liên bang Đức với tư cách nhân chứng.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội giữ quyền công tố tại phiên tòa cho rằng.
Yêu cầu triệu tập đại diện công ty Watchwater là không cần thiết.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng một số người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đã có lời khai trong quá trình điều tra.
Nên không cần thiết phải triệu tập.
Do đó quyết định tiếp tục xét xử vụ án theo hình tự là trình tự phúc thẩm.
Phiên tòa dự kiến kéo dài 3 ngày.
Trong khi đó, liên quan tới vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu tái định cư An Phú Tây, huyện Bình Chánh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Mai Văn Đường, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạm một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Mai Bửu Tâm, nguyên nhân viên phòng phát triển kinh doanh công ty.
Phạm Xuân Trung, nguyên Phó Tổng Giám đốc IPC.
Để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố 4 bị can.
Gồm Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc IPC.
Hồ Thị Thanh Phúc, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Vũ Xuân Đức, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty IPC.
Trần Đăng Linh, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty IPC.
Về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo điều tra, IBC chuyển nhượng số lượng lớn nền đất tại dự án An Phú Tây.
Cho một số cá nhân thay vì tổ chức bán qua sàn giao dịch bất động sản.
Không tổ chức bán đấu giá, bán với giá chưa phù hợp.
Các bị can bán đất nền với giá rẻ có dấu hiệu vi phạm pháp luật, gây thiệt hại cho nhà nước.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can nhóm 5 đối tượng về các tội danh sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý, bằng các thủ đoạn tinh vi, các đối tượng này đã mua thông tin tài khoản ngân hàng trên mạng.
Sau đó dùng để đánh cắp số điện thoại để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của nhiều bị hại.
Cụ thể vào khoảng tháng 5 năm 2022, Công an quận Hà Đông phát hiện nhiều người.
Đã bị các đối tượng chiếm đoạt tiền trong tài khoản ngân hàng.
Cơ quan công an xác định kẻ cầm đầu đường dây này là Phạm Thu Diệu, trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng, Diệu đã mua thông tin tài khoản ngân hàng qua mạng xã hội.
Đồng thời bằng các thủ đoạn khác nhau, Diệu đã phân công Nguyễn Thanh Tuấn trú tại Tiền Giang.
Móc nối để mua thông tin chủ thuê bao số sim điện thoại cần làm lại.
Từ đó tiếp tục thuê các đối tượng khác dùng chứng minh thư giả đến các đại lý của các nhà mạng làm lại sim.
Sau đó chiếm đoạt hàng loạt các sim điện thoại của người dùng nhằm mục đích chuyển tiền trong tài khoản ngân hàng.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 22 tháng 5 đến hết ngày 31 tháng 5 năm 2023.
Nhóm đối tượng này đã chiếm đoạt được khoảng 10 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Vừa triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc trên địa bàn hai huyện Vũng Liêm và Tam Bình.
Cụ thể vào khoảng 15 h ngày 19.
Tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ 8 đối tượng tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất chống thuộc ấp 5 xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm.
Tăng vật thu giữ gồm nhiều bộ bài tay, 9 triệu 700 nghìn đồng, hai điện thoại di động và ba xe mô tô.
Tiếp tục đến khoảng 23 giờ cùng ngày, lực lượng công an kiểm tra tại quán nước thuộc ấp An Phong, xã Ngãi Tứ.
thì phát hiện bắt giữ 7 đối tượng đang tham gia đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tạm giữ hơn 1 triệu đồng trên chiếu bạc, nhiều bộ bài tây.
Kiểm tra trên người các đối tượng thu giữ 63 triệu đồng và 7 điện thoại di động.
Người phụ nữ điều khiển xe máy chở theo hai cháu nhỏ lưu thông trên đường trơn trượt, bất ngờ ngã.
Sau đó bị xe tải đi cùng chiều phía sau tông vào khiến một bé gái tử vong tại chỗ, hai người còn lại bị thương.
Vụ tai nạn này vừa xảy ra vào sáng nay trên đường liên xã đoạn qua ấp 3, xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, chị Võ Thị Bích Truyền, trú tại huyện Bù Đốp.
Điều khiển xe chở phía sau là cháu Phạm Thị Thúy Nga 9 tuổi và một bé khác đi tiêm vaccine.
Đến đoạn ấp 3 xã Thanh Hòa, do đường trơn trượt khiến chị Truyền không làm chủ được tay lái, ngã ra đường.
Cùng lúc này, chiếc xe tải do tài xế Nguyễn Văn Tiên điều khiển lưu thông cùng chiều phía sau vừa đi tới.
Do không kịp xử lý nên đã tông vào.
Cú tông mạnh đã khiến cho bé Nga tử vong tại chỗ, chị Truyền và một cháu nhỏ khác bị thương, được người dân đưa đi cấp cứu sau đó.
Vâng, có thể thấy rằng tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho nhiều người thương vong đang có diễn biến rất phức tạp.
Mà nguyên nhân chủ yếu xuất phát từ ý thức của người điều khiển phương tiện giao thông.
Như là sử dụng rượu bia, vượt quá tốc độ, chở quá khổ quá tải gây tai nạn chết người.
Nhằm ngăn chặn kịp thời các hành vi là nguyên nhân dẫn tới tai nạn giao thông.
Sáng nay tại tỉnh Bắc Ninh, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tổ chức lễ ra quân mở đợt cao điểm kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm trên các tuyến giao thông.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó có cao điểm xử lý người điều khiển phương tiện giao thông cơ giới vi phạm về nồng độ cồn.
Trong quá trình thực hiện, chủ động phòng ngừa hành vi chống người thi hành công vụ, gây dối trật tự công cộng.
Đối với các trường hợp vi phạm là đảng viên, công chức, viên chức, lực lượng vũ trang, gửi về cơ quan quản lý để có biện pháp xử lý theo quy định.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng tập trung xử lý nghiêm tình trạng phương tiện vận tải hàng hóa vi phạm quy định về cơi nới thành thùng và chở hàng quá tải, quá khổ.
Khi xử lý các trường hợp chở hàng quá tải, quá khổ, phải buộc hạ tải mới cho phương tiện tiếp tục lưu hành.
Tiến hành xác minh, làm rõ chủ phương tiện là tổ chức hay cá nhân vi phạm để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Triển khai đồng bộ ở 4 cấp công an là lực cục cảnh sát giao thông, công an cấp tỉnh, công an cấp huyện và công an cấp xã.
Với sự quyết tâm cao nhất của lực lượng cảnh sát giao thông thì quyết tâm đạt được những mục tiêu yêu cầu đề ra trong đợt ra quân lần này.
Đó là tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về tình hình trật tự an toàn giao thông, nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông.
Cũng như là trách nhiệm của người thi hành công vụ, tạo sự lan tỏa và hình ảnh đẹp của lực lượng cảnh sát giao thông trong con mắt người dân.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng tăng cường xử lý vi phạm về tốc độ, tập trung kiểm tra xử lý các tuyến cao tốc, quốc lộ, các tỉnh lộ, xa khu vực đông dân cư.
Điểm đen thường xảy ra tai nạn giao thông, tăng cường sử dụng các biện pháp xử lý vi phạm qua hình ảnh để nâng cao hơn nữa ý thức của người tham gia giao thông.
Đặc biệt, trên các tuyến đường thủy tập trung tổ chức tuyên truyền, yêu cầu các chủ doanh nghiệp vận tải thủy, chủ bến bãi ký cam kết.
Không bốc xếp hàng hóa, chở hàng quá vạch dấu mớn nước an toàn, bảo đảm các điều kiện an toàn đường thủy, vận chuyển hàng hóa phải có hóa đơn chứng từ.
Đợt cao điểm sẽ diễn ra trong 3 tháng, từ ngày 20 tháng 6 đến hết ngày 20 tháng 9 năm 2022.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Quang Tuyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Nam Phong 2, xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi lông mày trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Mai, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tiên Lãng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo không rõ hình kích thước 0,1 x 0,5 cm, cách 0,3 cm trên sau đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Phước Lộc sinh năm 2001, hộ khẩu thường trú tại số 10/239 Đà Nẵng, phường Cầu Tre, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.